Mùa mưa năm nay sắp đi qua, nhưng đến nay còn hàng chục hồ chứa thủy lợi và thủy điện trên địa bàn tỉnh Quảng Nam chưa tích đủ nước.
Nếu sắp tới không có mưa lớn sẽ có nguy cơ thiếu nước tưới và xâm nhập mặn, làm ảnh hưởng đến sản xuất, nhất là vào vụ hè thu năm 2000.
Hiện ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Nam đang triển khai các giải pháp nhằm bảo đảm nước tưới cho cả vụ đông xuân và hè thu tới.
Hồ chứa nước Đông Tiển, xã Bình Trị, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam có dung tích thiết kế khoảng 7,6 triệu mét khối.
Phục vụ nguồn tưới nước cho gần 450 ha diện tích sản xuất lúa ở vùng Tây huyện Thăng Bình.
Tuy nhiên đến thời điểm này, hồ chứa này chỉ tích được hơn 50% dung tích.
Dự báo với lượng nước hiện tại, hồ Đông Tiển chỉ đáp ứng nhu cầu tưới tiêu của vụ đông xuân hai nghìn mười chín.
Còn khoảng 220 ha lúa hẻ thu sẽ có nguy cơ thiếu nước tưới. Với nguồn nước như vậy thì việc là đổ bộ tưới thì sẽ.
Vụ đông xuân. Tuy nhiên, qua tính toán thì vụ hè thu thì sẽ không đảm bảo hết cả diện tích theo hợp đồng của chúng tôi.
Đáng lo hơn, trường hợp các thủy điện không tích được nước thì khả năng đến cuối vụ đông xuân.
Khoảng 7.000 hecta lúa ở ven sông Vu Gia và Thu Bồn dễ bị xâm nhập mặn.

tuy nhiên đến thời điểm này hồ chứa này chỉ tích được hơn năm mươi diện tích sản xuất lúa ở ven sông vu gia và thu bồn dễ bị xâm nhập mặn
Nhằm bảo đảm hài hòa giữa lợi ích phát điện và đáp ứng nhu cầu sử dụng nước ở hạ du.
Bên cạnh đó, người dân cũng cần thực hiện tốt các giải pháp mà các ngành chức năng khuyến cáo để tránh thiếu nước và đạt được năng suất cao.